Vào sáng nay, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng.
Đồng thời tiếp tục tạm giữ hình sự khẩn cấp 10 đối tượng, củng cố chứng cứ khai thác thông tin.
Truy bắt các đối tượng trong ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật.
Thực hiện hành vi đe dọa khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Qua công tác tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm về hành vi đe dọa khủng bố bằng nhiều phương thức.
Như đe dọa giết vợ con, người thân, thậm chí đem quan tài, bình ga để khủng bố.
Buộc các bị hại phải trả nợ xảy ra ở tỉnh Tiền Giang và nhiều địa phương trên cả nước.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành khám xét khẩn cấp trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Nằm trên đường Lê Văn Huân, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, công an thu giữ 233 CPU máy tính, trên 300 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động khủng bố, cưỡng đoạt tài sản, triệu tập làm việc 133 đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận công ty này do Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng lập cầm đầu.
Các đối tượng đều không có văn bằng chuyên ngành luật mà thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân công ty.
Trung bình mỗi tháng, công ty nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính 141.000 đến 241.000 hợp đồng vay tiền.
Của các khách hàng chưa trả được để cho nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.
Với hoa hồng từ 25 đến 35% tổng số tiền thu được.
Cơ quan công an kêu gọi các bị hại nạn nhân.
Của ổ nhóm tội phạm trên cung cấp thông tin cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Theo số điện thoại 693 599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.